Vậy thì nguyên nhân nào khiến cho nội tiết tố ở trong cơ thể phụ nữ bị suy giảm theo thời gian thưa các chuyên gia?
Câu hỏi này trước tiên xin được nhờ thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa Dương Thị Thanh Thủy giải đáp.
Cũng phải nói với này, cái nội tiết tố nữ ấy, thì nó được tiết ra bởi buồng trứng.
Ra buồng trứng là một cái cơ quan mà gọi là vừa nội tiết vừa ngoại tiết.
Nội tiết này tiết ra nội tiết mà là nội tiết là nội tiết tố, mà nội tiết tố duy nhất có hai cái mình hay gặp.
Đấy là estrogen và progesterone. Và cái ngoại tiết là chính là tiết ra trứng đấy, để tạo ra, để thụ thai, để có thai.
Đấy gọi là ngoại cái nội tiết.
Thế chúng ta cũng phải biết là cái buồng trứng chúng ta nó có hạn định thôi.
Khi người ta sinh ra ấy, nó có độ khoảng 2-3 triệu cái trứng.
Thế nhưng khi đến cái tuổi trưởng thành, cái trứng để tham gia sinh sản nó chỉ có khoảng 300.000 thôi.
Thế nhưng mà nếu mà nói thế thì có nghĩa là người ta sẽ có 300 tháng để 300.000 tháng thì có nghĩa là dài lắm.
Nhưng không phải thế. Nghĩa mỗi một tháng một cái lượng trứng nó phát triển ồ ạt.
Có lẽ khoảng 20 cái trứng đều lớn nhưng chỉ có một cái trứng lớn để vượt trội thôi.
Thế nên là cái lượng trứng có hạn.
Thế khi mà bắt đầu cái buồng trứng bắt đầu hoạt động, khi chúng ta bắt đầu dậy thì.
Và cái lượng trứng nó sẽ yếu dần, hết dần đi vào cái lúc chúng ta bắt đầu tiền mãn kinh và mãn kinh.
Thế khi mà cái chất lượng trứng nó càng giảm dần.
Thì đồng nghĩa với việc bởi vì mỗi một cái nang trứng khi nó lớn ấy, thì nó tiết ra estrogen.
Chứ bản thân buồng trứng không tiết estrogen mà estrogen được tiết ra từ những cái nang hoàng thể.
Từ cái nang trứng đấy.
Thế thì khi mà nang trứng nó chất lượng nó kém thì nó tiết kém đi.
Thì lúc đấy cái chất lượng estrogen nó sẽ kém.
Thế thì đến cái tuổi mà chúng ta chuẩn bị mãn kinh ấy thì.
Thì là chất lượng trứng kém, ít hơn, estrogen kém hơn.
Đến khi nào mãn kinh hẳn, có nghĩa là suy hẳn buồng trứng, không còn rụng trứng nữa.
Thì estrogen sẽ hết.
Đấy là tại vì vì vậy nên là cái estrogen nó sẽ giảm dần theo thời gian.
Nói như vậy thì có nghĩa là estrogen sẽ tập trung nhiều nhất ở các cái nang trứng hả chị?
Đúng, nó sẽ ở cái nang trứng.
Khi cái nang trứng mà lớn lên đủ thì nó sẽ tiết estrogen. Vâng.